trong khi đó trẻ em sức đề kháng yếu rất dễ bị virus vi khuẩn tấn công và gây bệnh
Tiếp tham gia giúp đỡ gia đình mình. Trong cái tình thế cấp bách ngày hôm qua thì cháu bé nhà tôi có bị sốt và bị co giật, thì tôi cũng xin gửi lời cảm ơn tới 5 đồng chiến sĩ công an đã có những hành động kịp thời để giúp con tôi, và đặc biệt hơn thì tôi có muốn cảm ơn tới đại úy Trần Đức Giảng. Anh ấy đã có những hành động đó là cho ngón tay vào miệng cháu bé để con tôi không bị nuốt lưỡi vào bên trong, không bị cắn vào lưỡi. Thì qua đây thì tôi cũng xin gửi lời cảm ơn tới toàn thể các đồng chí chiến sĩ công an đã có mặt kịp thời và cảm ơn những hành động của các đồng chí đã giúp đỡ con tôi trong tình thế trường hợp ngày hôm qua. Việc làm ý nghĩa nói trên không chỉ góp phần.

Thời điểm giao mùa, thời tiết thay đổi thất thường tạo điều kiện thuận lợi cho các loại vi khuẩn virus gây bệnh phát triển khuẩn số lượng bệnh nhi phát triển. Chính vậy mà số lượng bệnh nhi tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi tăng cao. Mỗi ngày thì bệnh viện Sản Nhi của tỉnh Quảng Ngãi tiếp nhận và điều trị cho hàng trăm bệnh nhân nhi, trong đó thì nhiều nhất là các bệnh liên quan đến thời tiết giao mùa như tay.
bệnh thường gặp nhất là sốt sốt huyết ở tay chân miệng ở đây là hai bệnh vô viện với tẩn xuất nhiều nhất
Trong khi đó, trẻ em sức đề kháng yếu, rất dễ bị virus, vi khuẩn tấn công và gây bệnh. Khi mà thời tiết thay đổi thì là cái nhiệt độ ẩm ở trong môi trường thay đổi, cho nên là làm cho những cái niêm mạc đường hô hấp rồi đường mũi họng của em bé là nó hay bị khô, rồi hay bị dễ bị tấn công bởi virus vi khuẩn hơn. Thời điểm vô mùa này là những cái bệnh mà virus vi khuẩn, virus đặc biệt là ở trẻ con nít thì rất là nhiều. Bệnh mà thường gặp nhất là sốt xuất huyết ở tay chân miệng, là ở đây là hai cái bệnh mà vô viện với tần suất nhiều nhất. Trong tổng số gần 400 trẻ đến khám và điều trị mỗi ngày tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ngãi,
Thì số trẻ mắc các bệnh liên quan đến thời tiết giao mùa chiếm gần 70%.
Để chủ động phòng bệnh.
Cho trẻ trong thời tiết giao mùa, bác sĩ khuyến cáo phụ huynh cần bổ sung dinh dưỡng nhằm nâng sức đề kháng cho trẻ.
Đồng thời theo dõi sát sức khỏe và những biểu hiện bất thường, hạn chế nguy cơ gây nguy hiểm đến tính mạng của trẻ.
Đối với bệnh viện mình thì khi có bà mẹ vào thì mình cũng tiếp xúc giải thích về cái bệnh.
Cũng như hướng dẫn theo dõi chăm sóc bé, phổ biến về mức độ nặng nhẹ của bệnh và các dấu hiệu cảnh báo để cần nhập viện ngay.
Thời tiết hay thay đổi, mưa gió.
Nên cái virus này nó dễ phát triển, thì mình sẽ hướng dẫn cho các bà mẹ là ăn uống hợp vệ sinh.
Vì nếu mà em bé phát hiện bệnh thì phải theo dõi nhập viện.
Với thời tiết giao mùa như hiện nay, bác sĩ khuyến cáo các phụ huynh cũng lưu ý đến việc giữ ấm thân nhiệt cho trẻ.
Tránh để trẻ tiếp xúc với môi trường quá nóng hoặc quá lạnh sẽ ảnh hưởng đến đường hô hấp của trẻ.
Đặc biệt, không chủ quan và tự ý điều trị tại nhà vì sẽ rất nguy hiểm.
Nếu bệnh trở nặng.
Ngày 5 tháng 8 tại thành phố Đà Nẵng, ban tổ chức cuộc thi Marathon quốc tế Đà Nẵng 2000.
Đã tổ chức họp báo để công bố những thông tin chi tiết về cuộc thi Marathon quốc tế lần thứ 7.
Theo đó, cuộc thi sẽ chính thức diễn ra vào các ngày mùng.
Cuộc thi Marathon quốc tế Đà Nẵng năm nay đã thu hút được hơn 9.000 vận động viên đăng ký tham gia.
Bao gồm 5 nội dung thi.
Bán marathon 10 km, 5 km và hoạt động chạy Ronidas 1 km dành cho trẻ em và gia đình.
Trong đó có hơn 2.000 vận động viên là người nước ngoài đến từ 67 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Cùng với đông đảo các vận động viên trong nước tham dự.
Với chủ đề "Bởi vì tôi yêu Đà Nẵng", cuộc thi marathon năm nay không chỉ hứa hẹn là sân chơi chuyên nghiệp sôi động.
Dành cho các vận động viên mà còn là nơi lan tỏa những thông điệp ý nghĩa trong chiến dịch bảo vệ môi trường.
Và giới thiệu đến bạn bè trong nước và quốc tế những nét đẹp và lòng hiếu.
Chỉ có ngày nắng thì mới dễ ra cháy nổ thôi.
Thế nhưng chính trong những ngày mưa ngập lụt cũng dễ dẫn tới nguy cơ cháy nổ bởi vì do chập điện.
Chính vì vậy mà mỗi gia đình không nên chủ quan trong những ngày này.
Và nếu có thể thì nên tự trang bị cho mình một số thiết bị phòng cháy chữa cháy cần thiết.
Giống như là bình chữa cháy chẳng hạn.
Vâng, thế nhưng mà hiện nay thì có rất nhiều những cái thiết bị phòng cháy chữa cháy được bán tràn lan ở trên thị trường.
Vậy thì để nhận biết được những cái thiết bị nào mà có thể đảm bảo an toàn cho người sử dụng.
Và có thể chữa cháy được thì đó là một cái điều đáng bàn, đúng không chị Thảo?
Và ngay sau đây xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Hàng trăm bình chữa cháy kém chất lượng được làm nhái.
Thậm chí dán cả tem kiểm định giả.
Đã được các cơ quan chức năng triệt phá cách đây không lâu tại Hà Nội.
Để sản xuất ra loại bình nhái kém chất lượng.
Đối tượng thu mua lại những bình cũ đã qua sử dụng.
Về bơm bột và dán tem kiểm định giả.
Để tiêu thụ ngoài thị trường với giá rẻ bằng một nửa.
Với tâm lý ham rẻ, nếu người dân mua phải những loại bình này.
Khi xảy ra cháy sẽ gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Thì trong cái việc này thì nó cũng như các loại hàng hóa khác.
Không có đồ thật, đồ giả.
Loại chất lượng cao, chất lượng thấp.
Trong trường hợp mà người dân mà mua phải các thiết bị không đảm bảo chất lượng.
Nó có lý do cả, do rẻ tiền.
Do tắt các thủ tục, vân vân.
Chất lượng nó không đảm bảo.
Thì hậu quả của nó nếu trong hợp xảy cháy.
Thì chữa cháy không hiệu.
Quả thì sẽ gây ra cháy lớn.
Bởi vì đồ nó không đảm bảo chất lượng.
Thì chữa cháy không được.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có rất nhiều địa chỉ cung cấp các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Như các tuyến đường Nguyễn Du, Nguyễn Trãi, Phạm Văn Đồng.
Thậm chí ngay tại các khu chợ hoặc tại vỉa hè.
Các thiết bị phòng cháy chữa cháy được bán ngay tại vỉa hè.
Lại thu hút được nhiều người mua.
Bởi giá rẻ hơn rất nhiều so với các nơi khác.
Mặt hàng bán chạy nhất vẫn là các loại bình cứu hỏa.
Đối với loại bình cứu hỏa dạng bột nhỏ chỉ khoảng 80.000 đồng đến 100.000 đồng.
Loại 4 kg dành cho gia đình bán chạy nhất có giá khoảng 130.000 đồng đến 150.000 đồng tùy nhãn hiệu.
Trong khi đó, trên các trang mạng xã hội.
Các thiết bị này được giao bán tràn lan với các mức giá khác nhau.
Từ hàng giá rẻ của Trung Quốc đến hàng nhập từ Đức.
Có giá từ hàng trăm lên tới hàng triệu đồng.
Cụ thể như sản phẩm mặt nạ chống khói, chống độc.
M3200 được quảng cáo là hàng Mỹ.
Nhưng có nơi bán giá 320.000 đồng.
Có nơi bán giá một nửa 160.000 đồng.
Nhưng có nơi giá chỉ 100.000 đồng.
Ra ngoài các cửa hàng thì thực chất là em cũng không thể nào nhận biết được bình thật hay bình giả.
Người tiêu dùng như em là cũng không thể nào xác nhận được là bình giả hay bình thật.
Thực chất là gọi là phân biệt thì không thể phân biệt nổi.
Là vì nếu có giả chúng tôi cũng chịu.
Nó hơi khó ở chỗ đấy.
Thị trường thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hiện nay rất đa dạng.
Từ những thiết bị như thang leo để di chuyển.
Mặt nạ phòng khói độc để bảo vệ đường hô hấp.
Tuy nhiên, hầu hết các thiết bị đều có nguồn gốc xuất xứ từ nước ngoài.
Không có hạn sử dụng cũng như hướng dẫn sử dụng.
Vì vậy, người dân cần lựa chọn những sản phẩm uy tín.
Để tránh tiền mất tật mang.
Vâng, thưa quý vị, như những hình ảnh mà chúng ta vừa theo dõi.
Thì có thể thấy rằng với một thị trường thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Như hiện nay thì rất là khó để phân biệt được đâu là bình thật và đâu là bình giả.
Đảm bảo chất lượng và có phải là chất lượng mà đúng như là trên nhãn mác của họ ghi ra hay không, đúng không ạ?
Vâng, đúng là như vậy.
Một bộ phận không nhỏ người dân thì khi đi mua thì thường là mua theo một cái tâm lý đám đông.
Đó là thấy người ta mua thì mình mua theo thôi.
Chứ không có tìm hiểu kỹ về cách sử dụng các cái thiết bị này.
Cũng như là nguồn gốc xuất xứ của các thiết bị.
Chính vì vậy mà xin mời quý vị chúng ta cùng tiếp tục theo dõi phóng sự sau đây.
Để có thể có được sự lựa chọn thiết bị đảm bảo chất lượng an toàn cho gia đình mình.
Trên thị trường hiện nay, bên cạnh các sản phẩm phòng cháy chữa cháy của Việt Nam sản xuất.
Có không ít các mẫu sản phẩm được nhập từ các nước như Trung Quốc, Âu Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Có không ít các sản phẩm như bình chữa cháy, thiết bị thoát hiểm trên bao bì sản phẩm.
Không có bất kỳ một dòng chữ hướng dẫn sử dụng hoặc tem nhãn kiểm định bằng tiếng Việt.
Điều này có thể dẫn đến việc người sử dụng.
Không thể đọc, biết chính xác cách sử dụng và kiểm tra chất lượng sản phẩm.
Bởi hầu hết các thiết bị đều là loại sử dụng một lần. Theo tôi biết thì cũng rất nhiều các cái công ty người ta cứ giới thiệu, người ta bán các cái bình, các cái dụng cụ phòng cháy chữa cháy, thực chất thì nhân dân khó phân biệt được lắm. Thế không biết là có cái biện pháp nào hoặc có.
Có thể giới thiệu trên thông tin đại chúng để cho nhân dân có thể là nắm được và biết được là giả. Đối với các cái bình chữa cháy, các cái thiết bị chữa cháy cứu nạn cứu hộ thì theo quy định mới vừa rồi thì đều phải được dán tem đảm bảo chất lượng hoặc đã kiểm tra, vân vân. Tức là.
Tùy theo các cái nhưng mà của cơ quan có thẩm quyền như cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cục cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hoặc các cái trung tâm ứng dụng cảnh sát ứng dụng về phòng cháy chữa cháy.
Người ta có những cái tem như vậy để đảm bảo cái chất lượng đã được kiểm định các cái thiết bị này.
Cơ quan chức năng khuyến cáo để tránh mua phải bình kém chất lượng, thậm chí còn được dán tem kiểm định.
người dân cũng đều có thể dán tem kiểm định các thiết bị này
Nên chọn mua tại các cửa hàng lớn có uy tín.
Các điểm giới thiệu sản phẩm của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố.
Hoặc đến trụ sở các đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận, huyện đặt mua.
Đối với bình chữa cháy phải kiểm tra van, vòi phun phải đảm bảo chắc chắn.
Không có dấu hiệu bị hở hay đã qua sử dụng.
Van bình chữa cháy có vai trò rất quan trọng, ảnh hưởng trực tiếp tới khả năng chữa cháy.
Nếu van bị hở, khí hoặc bột chữa cháy bên trong sẽ bị rò rỉ và mất tác dụng chữa cháy.
Thiết bị chữa cháy đảm bảo phải có đầy đủ các giấy tờ kiểm định chất lượng, cam kết của nhà sản xuất.
Theo quy định, tất cả các thiết bị chữa cháy phải được cơ quan chức năng thử nghiệm chất lượng.
Dán tem kiểm định, có ghi rõ nguồn gốc xuất xứ thì mới được phép lưu thông.
Hôm qua, một xe đầu kéo khi lưu thông qua cầu vượt Trạm 2, phường Tân Phú, quận 9, tp Hcm.
Đã làm rơi thùng container.
Trúng một xe tải dừng ở bên đường.
May mắn là sự cố này không gây thiệt hại về người.
Xe đầu kéo biển số 51D 48750 kéo theo thùng container loại 40 feet.
Chạy trên xa lộ Hà Nội theo hướng từ ngã tư Thủ Đức về Suối Tiên.
Khi đang ôm cua trên đường dẫn cầu vượt trạm 2 phường Tân Phú, quận 9.
Thì làm rớt thùng container đè trúng xe tải cẩu đang dừng đậu trên đường.
Ép phương tiện văng vào giải ta luy bằng sắt.
Chưa dừng lại, chiếc xe đầu kéo tiếp tục tông vào giải ta lui rồi lao sang bên kia đường.
Hút văng nhiều khối bê tông mới dừng lại.
Thời điểm xảy ra tai nạn, tài xế xe tải vừa bước ra khỏi xe nên may mắn thoát nạn.
Khúc cua đường dẫn lên cầu vượt Trạm 2 được coi là điểm đen về tai nạn giao thông.
Tại vị trí này đã xảy ra nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng cũng như lật xe.
Nhằm đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tp hcm.
Từ ngày 16 tháng 8 đến ngày 31 tháng 10, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt.
Sẽ mở đợt kiểm tra, xử phạt hành chính những hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ đối với những người nước ngoài.
Theo đó, đợt kiểm tra xử lý sẽ kéo dài trong 3 tháng này.
Sẽ có những tổ công tác chuyên xử lý người vi phạm với những cảnh sát giao thông giỏi ngoại ngữ.
Có kỹ năng giao tiếp tốt cũng như kinh nghiệm công tác tuần tra kiểm soát, xử lý người nước ngoài vi phạm.
Bên cạnh đó, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt cũng phối hợp các đơn vị chức năng.
Tuyên truyền đến nhóm đối tượng là người nước ngoài định cư hoặc những người nước ngoài đang làm việc, tham quan du lịch tại tp hcm.
Để du khách hiểu hơn về một số quy định về giao thông Việt Nam.
Ngoài ra, từ ngày 1 tháng 8, Công an tp Hcm đã bắt đầu tiếp nhận hình ảnh clip người dân cung cấp về các hành vi vi phạm an toàn giao thông.
Clip sẽ được tiếp nhận tại trụ sở của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt tại số 341 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1.
Sau thời gian thực hiện, phòng sẽ đầu tư nhân rộng mô hình và người dân có thể thuận tiện hơn trong việc cung cấp hình clip xe vi phạm trên nhiều địa bàn trong thành phố.
Liên quan đến vụ quán phở Hòa liên tục bị tạt sơn, chất bẩn gây hư hại tài sản khiến cho dư luận bất bình.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đã bắt các đối tượng liên quan, đồng thời thông tin chính thức về vụ việc này.
Theo đó, sau khi nhận được thông tin phản ánh, phòng cảnh sát hình sự đã tung lực lượng đi xác minh.
Cho đến chiều ngày 5 tháng 8, 7 đối tượng liên quan đã bị bắt giữ để xử lý về hành vi tạt mắm tôm, sơn và đe dọa gia đình chủ quán phở Hòa nhằm đòi nợ cho người em rể trong gia đình.
Trong đó đối tượng Phạm Phong Phú sinh năm 1972, ngụ quận Tân Phú là đối tượng chủ mưu chỉ đạo các đối tượng khác thực hiện hành vi trên.
Các đối tượng còn lại có vai trò mua mắm tôm theo chỉ đạo của Phú. Đây đều là những con nghiện liên quan đến những băng nhóm cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê. Những các vụ án, những vụ việc mà liên quan đến.
Đòi nợ thuê mà có phương thức thủ đoạn tạt chất bẩn, sơn bẩn, mắm tôm bẩn và đe dọa khủng bố về tinh thần cũng như là về thiệt hại vật chất về kinh tế.
Bởi vì là cái tội phạm này là tội phạm không cần phải cấu thành vật chất vẫn xử lý được.
Thì cũng mong người dân, người bị hại là giữ nguyên hiện trường, báo cho lực lượng có chức năng, công an phường xã, khu vực, thị trấn.
Đến để lập biên bản hồ sơ ban đầu, quay phim chụp ảnh để lấy cái tài liệu này, rồi sau này là tổ chức giám định.
Tính tới mức độ thiệt hại để chúng ta tổ chức giám định để xử lý các đối tượng phạm tội.
Thứ hai là người dân là cũng phải chung tay cùng với cả lực lượng cảnh sát hình sự thì chúng ta mới có thể kéo giảm được.
Hiện cơ quan công an đang điều tra các đối tượng trên về các hành vi cưỡng đoạt tài sản, làm giả giấy tờ, buôn lậu và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đồng thời làm rõ vai trò liên quan của người con rể của chủ quán Phở Hòa là Trần Anh Tuấn, sinh năm 1976, ngụ quận 3, tp hcm.
Thông qua vụ việc trên, lực lượng công an khuyến cáo khi gặp trường hợp tương tự cần sớm trình báo cơ quan công an để được giải quyết.
Thưa quý vị, theo thống kê sơ bộ của Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, năm 2018, thành phố này có hơn 3.000 trường hợp khám chữa bệnh bảo hiểm y tế trên 50 lần trong một năm.
Trong đó có 157 trường hợp khám bệnh trên 150 lần, 22 trường hợp khám bệnh trên 170 lần.
Bảo hiểm xã hội thành phố sẽ rà soát lại những trường hợp này và sẽ có văn bản gửi thanh tra Sở Y tế tp hcm xem xét những trường hợp có dấu hiệu lạm dụng quỹ bảo hiểm y tế.
Hiện bảo hiểm xã hội mới có những con số thống kê về số bệnh nhân đi khám bệnh nhiều lần trong năm, chứ chưa rà soát lại bệnh nhân có dấu hiệu lạm dụng quỹ bảo hiểm y tế hay không.
Đầu tháng 8 vừa qua, Bảo hiểm xã hội thành phố cũng đã có văn bản gửi thanh tra Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh xem xét về trường hợp bệnh nhân có dấu hiệu lạm dụng quỹ bảo hiểm y tế khi đến khám chữa bệnh tại 18 cơ sở.
Với tổng số lần khám bệnh là 149 lượt và tổng số tiền khám chữa bệnh là hơn 102 triệu đồng.
Theo khảo sát của Sở Y tế Tp Hcm, số lượt ý kiến phản ánh không hài lòng của người bệnh trong tháng 7 tương đối cao.
Sở Y tế đề nghị các bệnh viện tập trung rà soát và có phương án cải tiến những vấn đề được người bệnh phản ánh để điều chỉnh cho phù hợp.
Trong tháng 7 năm 2019, có tổng cộng gần 3.700 lượt phản ánh, tăng 27% so với tháng 6 năm 2018.
Số lượt ý kiến không hài lòng có biến động giảm rõ nhất ở thời gian chờ xét nghiệm, thái độ ứng xử giao tiếp của nhân viên bệnh viện, không làm thủ tục đăng ký khám.
Tháng 7 năm 2019 có số lượng khám tăng cao ở tất cả các bệnh viện.
Tương ứng số lượt ý kiến phản ánh không hài lòng của người bệnh cũng tăng.
Sở Y tế tp hcm đề nghị các bệnh viện tập trung rà soát và có phương án cải tiến những vấn đề được người bệnh phản ánh.
Bên cạnh đó cần tăng cường công tác an ninh trật tự tại bệnh viện, cung cấp dịch vụ tiện ích đáp ứng nhu cầu người bệnh, thông tin hướng dẫn cho người bệnh.